Sau gần một tháng xét xử phúc thẩm, vào ngày 24 tháng 1, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên án vụ án thất thoát hơn 9.000 tỷ đồng tại Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Do ông Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Thiên Thanh cùng các đồng phạm gây ra.
Theo đó, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác kháng cáo kêu oan xin giảm nhẹ hình phạt.
Xin hưởng án treo của 25 bị cáo kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Phạm Công Danh là người có vai trò chính, chỉ đạo các bị cáo khác.
Thực hiện nhiều hành vi trái pháp luật trong thời gian dài, thủ đoạn tinh vi, thiệt hại là đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, cấp sơ thẩm quy kết Danh và đồng phạm phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm các quy định cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng là có căn cứ, đúng người đúng tội.
Hội đồng xét xử tuyên giữ nguyên mức án 30 năm tù giam đối với bị cáo Phạm Công Danh.
Hội đồng xét xử cũng ghi nhận quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa phúc thẩm.
Và kiến nghị các cơ quan tố tụng ở giai đoạn 2 vụ án.
Khi xem xét hành vi phạm tội của đối tượng Phạm Thị Trang, Trang Phố Núi, hiện đã bỏ sang Mỹ.
Và bà Hứa Thị Phấn thì cũng sẽ làm rõ trách nhiệm hình sự.
Ông Trần Quý Thanh, bà Trần Ngọc Bích, lãnh đạo công ty Tân Hiệp Phát.
Với vai trò giúp sức cho Phạm Công Danh thực hiện hành vi cố ý làm trái.
Gây thiệt hại cho ngân hàng xây dựng 5.190 tỷ đồng.